Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã tới thăm và kiểm tra công tác tuyển quân năm 2019 tại thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Năm nay, thị xã Sơn Tây đã tiến hành phúc tra sơ tuyển khám sức khỏe để chọn ra các công dân đủ điều kiện phát lệnh gọi nhập ngũ.
Chất lượng chính trị văn hóa của các công dân nhập ngũ đợt này đạt mức tốt, có 59 công dân tình nguyện đăng ký nhập ngũ.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã biểu dương những nỗ lực thành tích mà Đảng bộ, chính quyền, quân và dân thị xã Sơn Tây đã đạt được.
Trong việc thực hiện công tác tuyển chọn, gọi công dân nhập ngũ, đồng thời đề nghị địa phương làm tốt lễ giao nhận quân năm hai nghìn.
Bảo đảm đúng quy định, trang trọng, an toàn, tiết kiệm, tiếp tục làm tốt công tác để chuẩn bị cho những mùa tuyển quân sau đạt kết quả tốt hơn.